Thời gian qua, liên tiếp các vụ cháy, đặc biệt là cháy trung cư cao tầng.
Xảy ra trên địa bàn cả nước gây thiệt hại lớn về tính mạng và tài sản.
Tại các trung cư hiện nay mật độ dân cư rất đông, tuy nhiên phần lớn người dân chưa biết.
Hoặc chưa sử dụng thành thạo các thiết bị chữa cháy đã được trang bị trong các tòa nhà.
Bên cạnh đó, nhiều hệ thống phòng cháy chữa cháy không có hướng dẫn sử dụng rõ ràng.
Gây khó khăn cho người dân khi có tình huống cháy xảy ra.
Công trình cụm nhà ở hỗn hợp trung cư kết hợp văn phòng và siêu thị.
Còn gọi là tòa nhà Golden West, tại số 2 Lê Văn Thiêm, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Mặc dù đã đưa vào sử dụng nhiều phần, nhưng hàng trăm hộ dân sinh sống tại đây.
Luôn phải lo lắng về an toàn phòng cháy.
Theo thiết kế thì tòa nhà có các ô thông tầng để lấy ánh sáng và nguồn không khí tự nhiên cho các tầng.
Tuy nhiên nó đã bị xây kín.
Điều này cũng đồng nghĩa với việc nguồn khí tự nhiên bị hạn chế khi xảy ra cháy.
Bên cạnh đó, hướng dẫn sử dụng của các bình chữa cháy được trang bị tại đây.
Đều bằng tiếng nước ngoài mà không có bản tiếng Việt, gây khó khăn cho người dân trong quá trình sử dụng. Khi nếu như có ô thoáng bẩn thì thứ nhất là về cái công tác phòng cháy chữa cháy nó rất là hữu ích khi không may xảy ra cháy. Vì sao? Đa phần tất cả những cái vụ cháy mà xảy ra những cái án mạng hay là xảy ra những cái sự việc nghiêm trọng đa phần là do ngạt khói. Thì khi mà có ô thoáng như thế này thì chắc chắn rằng là nếu như mà chúng ta.
Gọi là ô thoáng thì vậy nó sẽ phải có sự thông thoáng.
Ở đây là có một cái lối để phục vụ cho việc xe cứu hỏa.
Nhưng mà hiện tại lối này là theo như dân chúng tôi được biết là xe cứu hỏa.
Việc ra vào đây rất là khó khăn.
Còn chúng tôi không biết là có tiếp cận được hay không.
Việc đưa công trình vào sử dụng khi nhiều hạng mục còn thi công dở dang.
Và hệ thống phòng cháy chữa cháy chưa được nghiệm thu.
Là thực trạng của nhiều khu trung cư cao tầng trên địa bàn thủ đô hiện nay.
Thậm chí, nhiều trung cư đã được nghiệm thu về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Nhưng hiệu quả chữa cháy và tình trạng hoạt động của các thiết bị chữa cháy còn nhiều bất cập.
Trong khi đó, phần lớn người dân đang sinh sống tại các tòa nhà.
Lại chưa quan tâm hoặc chưa biết cách sử dụng các thiết bị chữa cháy. Cái ý thức của mình về công tác phòng cháy kìa, tôi có thể là nhiều người cũng còn rất là hạn chế. Ví dụ như nhiều người đến ở trong tòa nhà nhưng mà lại không biết là thang bộ nó ở chỗ nào, cho nên chỉ có là đi thang máy.
Xong là về đến phòng mình, sáng ngày mai đi làm lại đi thang máy và đi. Còn cũng không tìm hiểu xem là tất cả các lối thoát nạn nó như thế nào, hệ thống ở đấy nó ra sao thì có thể cũng rất nhiều người ít và cũng ít rất nhiều người là khi mà cái lực tòa nhà cũng như là phối hợp cả cảnh sát phòng cháy tổ chức tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật cho nhân dân thì lại nhiều người chúng ta cũng không tham gia. Nhiều tòa nhà chung cư đang tồn tại các vi phạm về phòng cháy chữa cháy hiện nay.
Đồng nghĩa với đó là sự mất an toàn và đe dọa tính mạng của hàng chục nghìn người dân.
Hơn bao giờ hết, người dân cần phải chủ động trang bị cho mình kiến thức, kỹ năng về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đặc biệt là việc tự kiểm tra các thiết bị, tình trạng sử dụng phương tiện phòng cháy chữa cháy tại nơi mình sinh sống.
Và sử dụng thành thạo thiết bị chữa cháy.
Khi người dân còn đứng ngoài và thờ ơ với công tác phòng cháy chữa cháy.
Thì vẫn còn đó nhiều nỗi lo, những ẩn họa được báo trước sẽ trở thành những thảm họa hết sức khó lường.